Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho biết, phiên họp thứ 33 dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến xem xét quyết định 14 nhóm nội dung và cho ý kiến bằng văn bản đối với 5 nhóm nội dung.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung cho ý kiến về các nội dung dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Về vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với 4 nội dung.
Gồm quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Việc phân bổ kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn 2021-2025.
Và kế hoạch vốn năm 2024 cho các nhiệm vụ dự án sử dụng nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022 đã hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Việc phê chuẩn văn kiện gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Của Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland. Nội dung này mới được bổ sung vào chương trình phiên họp.
Tiếp đó, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Ủy ban Kinh tế cơ bản tán thành với báo cáo của Chính phủ dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Mà trực tiếp, thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, sự đồng hành giám sát hiệu quả của Quốc hội.
Sự chỉ đạo điều hành quyết liệt sâu sát của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, sự ủng hộ của nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Tình hình kinh tế xã hội nước ta năm 2023 đã vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Cơ bản đạt được kết quả tích cực, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Có 10 trên 15 chỉ tiêu chủ yếu đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Điểm sáng nổi bật nhất của năm 2023 là công tác giải ngân vốn đầu tư công và phát triển cơ sở hạ tầng.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công năm 2023 đạt 93% kế hoạch.
Số tuyệt đối cao hơn khoảng 132.000 tỷ đồng so với năm 2022.
Qua đó đưa một lượng lớn vốn ra nền kinh tế, giải quyết đầu ra cho nhiều ngành lĩnh vực.
Tạo việc làm, hỗ trợ tăng trưởng sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh những kết quả tích cực nêu trên, báo cáo của Chính phủ cũng chỉ ra nhiều khó khăn thách thức.
Ổn định kinh tế vĩ mô còn tiềm ẩn rủi ro, áp lực lạm phát tỷ giá là vấn đề cần quan tâm.
Tốc độ tăng CPI bình quân 4 tháng tăng 3,93% so với cùng kỳ, gần cận dưới mục tiêu Quốc hội đề ra là 4.
Tỷ giá dự báo tiếp tục chịu áp lực điều chỉnh do sức ép thị trường tài chính tiền tệ thế giới.
Làm tăng chi phí nhập khẩu hàng hóa, nguyên nhiên vật liệu, lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp, tác động đến lạm phát trong nước.
Ủy ban Kinh tế đề nghị chính phủ nhận diện đầy đủ những kết quả đạt được và những tồn tại hạn chế của nền kinh tế.
Làm rõ nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan, bài học kinh nghiệm để có giải pháp khắc phục.
Cũng trong sáng nay, cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2023.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bày tỏ sự quan tâm về vấn đề giá vé máy bay nội địa liên tục tăng cao đã ảnh hưởng không ít đến du lịch trong nước.
Cũng như là vấn đề tăng giá vàng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đặt câu hỏi, giá vé máy bay theo báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam là chưa kịch trần.
Vậy còn tăng nữa không và nó có ảnh hưởng gì đến du lịch?
Giải trình về vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Danh Huy đã nêu 4 vấn đề liên quan đến giá vé máy bay.
Như mức vé bình quân, mức tăng, nguyên nhân và chính sách vé.
Do nhu cầu đi lại dịp lễ lên rất cao, hành khách chủ yếu mua sát giờ nên giá vé tăng cao 20%.
Bên cạnh đó, đội bay có 33 máy bay chủ yếu là A321 và A320 phải tạm dừng để kiểm tra khắc phục động cơ.
Việc này đã buộc các hãng hàng không phải thuê cả máy bay, phi công và tàu bay nên chi phí đều tăng cao.
Về vấn đề giá vé máy bay tăng có ảnh hưởng đến du lịch không, Thứ trưởng Huy khẳng định có ảnh hưởng đến du lịch.
Đối với vận tải hành khách thì với cự ly dưới 1.000 cây số thì báo cáo với các đồng chí là đường sắt vẫn là cái chi phí hợp lý nhất.
Trên thế giới người ta vận tải đường sắt là dưới 1.000 cây.
Còn thị phần trên 1.000 cây mới là hàng không, báo cáo đồng chí như thế.
Thì hiện nay Bộ Giao thông Vận tải đang đẩy mạnh cái việc khai thác hiệu quả các tuyến đường sắt hiện có.
Đồng thời đầu tư các tuyến đường sắt mới để về lâu dài tái cơ cấu thị phần vận tải hành khách một cách hợp lý, bền vững nhất.
Giá vàng nhảy múa vừa rồi, tôi gọi là giá vàng nhảy múa vừa rồi, công tác quản lý thế nào?
Không lẽ cứ để nó nhảy múa thế? Thị trường gì thì thị trường, nhưng mà không thể có cái thị trường nhảy múa kiểu đấy được.
Giải trình về vấn đề này, ông Phạm Thanh Hà, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho biết, giá vàng trong nước phụ thuộc vào giá vàng thế giới.
Đến hôm nay, giá vàng thế giới tăng khoảng 14% so với đầu năm.
Cùng với đó, nguồn cung trong nước hạn chế cũng khiến giá ở mức chênh lệch cao so với thế giới.
Tiếp tục triển khai công tác thanh tra đối với các doanh nghiệp, các tổ chức tín dụng có hoạt động kinh doanh mua bán vàng miếng.
Và cũng chỉ đạo các doanh nghiệp kinh doanh.
Mua bán vàng miếng thì chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, ví dụ như về hóa đơn chứng từ, về thanh toán.
Về kiểm soát các cái giao dịch mua bán theo đúng quy định của pháp luật.
Và Ngân hàng Nhà nước cũng đã có các văn bản đề nghị các bộ Công an, Bộ Công Thương và Bộ Tài chính, Bộ Khoa học Công nghệ.
Phối hợp để cùng nắm tình hình, thực hiện theo chức năng nhiệm vụ được phân công theo Nghị định 24.
Và kiểm tra, giám sát và quản lý thị trường và xử lý nghiêm các hành vi như là buôn lậu hay trục lợi.
Và đầu cơ, thao túng và đẩy giá lên.
Phó Thống đốc Ngân hàng cũng cho biết trong tuần này, Ngân hàng Nhà nước sẽ có hai phiên đấu thầu.
Tăng một phiên so với trước để tăng nguồn cung ra thị trường.
Về lâu dài, Ngân hàng Nhà nước sẽ đề xuất thêm các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Trong đó sẽ sửa Nghị định số 24.